Sáng ngày 5 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp bàn giao hơn 350 người.
Từ các tỉnh phía Nam về quê tại điểm chốt phòng chống dịch xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù thời tiết rất xấu do có mưa to, tuy nhiên công tác tiếp nhận, hỗ trợ số người này tiếp tục về quê được diễn ra thuận lợi, an toàn.
Hơn 350 người này từ các tỉnh phía Nam về quê, được các tỉnh hỗ trợ phương tiện ô tô đưa đón.
Sau khi tiếp nhận tại điểm chốt phòng chống dịch Sen Thủy, huyện Lệ Thủy.
Người dân được tỉnh Quảng Bình bố trí trên 10 phương tiện ô tô khách tiếp tục di chuyển về quê.
Chủ yếu ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và các tỉnh phía Bắc.
Cũng trong ngày 5 tháng 10, tỉnh Quảng Bình cũng đã tiếp đón, hỗ trợ và dẫn đường cho đoàn xe máy của người dân.
Từ các tỉnh phía Nam về quê với khoảng 900 xe máy và 1.500 người.
Được biết trong những ngày qua, tỉnh Quảng Bình đã hỗ trợ giúp đỡ cho gần 5.000 công dân.
Với gần 3 phương tiện xe máy từ các tỉnh phía Nam về quê.
Được chia thành nhiều đoàn nhóm đi qua địa bàn tỉnh.
Số công dân này đều được lực lượng công an, ubnd tỉnh Quảng Bình và các đoàn thiện nguyện hỗ trợ đồ ăn.
Nước uống, xăng, sửa xe miễn phí.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức dẫn đoàn.
Lực lượng công an các xã, phường, thị trấn trên địa bàn có đoàn đi qua đều đảm bảo thông suốt, an toàn và thuận tiện.